Ngày 10 tháng 6 tới đây, tỉnh Hải Dương sẽ tổ chức lễ hội vải thiều Thanh Hà.
Đây là thông tin được ban tổ chức lễ hội vải thiều Thanh Hà Hải Dương năm 2018 cung cấp cách đây ít ngày.
Lễ hội vải thiều cũng là dịp để kết nối người nông dân sản xuất và người kinh doanh vải thiều.
Mùng 10 tháng 6 tại quảng trường Thanh Bình, thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà sẽ diễn ra lễ hội vải thiều Thanh Hà Hải Dương năm 2018.
Đây là lễ hội cấp tỉnh lần đầu tiên được tổ chức.
Thông qua lễ hội nhằm tuyên truyền quảng bá giới thiệu sản phẩm vải thiều, các mặt hàng nông sản chủ lực và các sản phẩm du lịch đặc trưng của Hải Dương.
Đến thời điểm này, các thương lái và doanh nghiệp đã thu mua tiêu thụ hơn 10.600 tấn vải, tương đương với hơn 50% tổng sản lượng dự kiến ở trà vải sớm của toàn tỉnh.
Trong đó xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc và sang Anh hơn 1.400 tấn.
Số còn lại được hệ thống các siêu thị và các thương nhân tiêu thụ tại các thị trường khác.
Đối với vải thiều chính vụ sắp cho thu hoạch, sản lượng dự kiến khoảng từ 35 đến 40 nghìn tấn.